Thưa quý vị, sau quyết định khởi tố vụ án liên quan đến tỉnh thất Bồng Lai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố bị can bốn đối tượng.
Lê Tùng Vân 90 tuổi, Lê Thanh Hoàn Nguyên 32 tuổi, Lê Thanh Nhất Nguyên 29 tuổi, Lê Thanh Trùng Dương 27 tuổi.
Cùng chú tại ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm hại lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Viện kiểm sát nhân dân huyện Đức Hòa ra lệnh bắt tạm giam ba bị can Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương.
Riêng đối với bị can Lê Tùng Vân bị ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Qua điều tra vào ngày 4 tháng 1, nhận được tin báo của người dân về việc các đối tượng nhận tiền đóng góp từ thiện.
Có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã bắt quả tang và tổ chức khám xét tại nhà bà Cao Thị Cúc.
Làm việc một số trường hợp sinh sống tại đây để xác định sai phạm hoạt động của các đối tượng có liên quan.
Quá trình thực hiện có sự tham gia chứng kiến của các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương theo đúng quy định của pháp luật.
Kết thúc khám nghiệm, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã mời 14 đối tượng có liên quan.
Tại hộ bà Cao Thị Cúc về trụ sở huyện Đức Hòa để làm việc.
Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 1, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Lợi dụng hoạt động tôn giáo từ thiện để trục lợi tại nơi tự xưng là Tịnh Thất Bồng Lai, sau đổi thành Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục xác minh củng cố hồ sơ chứng cứ.
Chứng minh hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng để xử lý theo đúng quy định.
Sau khi giết người, đối tượng Nguyễn Phương Nam đã vượt biên trốn sang Campuchia do dịch Covid-19.
Nam trở về Việt Nam và lẩn trốn tại Hà Nội và vừa bị Cục Cảnh sát Hình sự bắt giữ.
Qua quá trình điều tra theo dõi, phòng truy nã truy tìm Cục Cảnh sát Hình sự vừa bắt đối tượng truy nã Nguyễn Phương Nam.
Tên thường gọi Nam Rồng, sinh năm 1987 tại tỉnh Lạng Sơn.
Đây là đối tượng bị công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã ngày 11 tháng 6 năm 2021 về tội danh giết người.
Trước đó, vào cuối tháng 5 năm 2020, Nam có chở bạn gái tới nhà trọ tại phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Và xảy ra mâu thuẫn với anh Nguyễn Trọng Thông sinh năm 1990.
Nam đã dùng dao nhọn đâm anh Thông khiến nạn nhân tử vong ngay sau đó.
Sau khi gây án, Nam bỏ trốn lên Đắk Lắk, vượt biên sang Campuchia. Cuối năm 2020, đối tượng trở về Hà Nội. Ngày.
6 tháng 1 năm 2022, phòng truy nã truy tìm Cục Cảnh sát Hình sự đã bắt giữ Nguyễn Phương Nam khi đối tượng đang lẩn trốn tại Hà Đông, Hà Nội.
Công an tp Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Duy Tân, sinh năm 1991.
Trú tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Để điều tra và làm rõ về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, do có mối quan hệ làm ăn từ trước nên vào tháng 2 năm 2020.
Nguyễn Duy Tân đã mở công ty xây dựng và đã thuê 4 xe cuốc của một cá nhân tại tỉnh Đồng Tháp để thi công công trình.
Sau đó Tân đem các xe cuốc này thế chấp cho một số người dân khác trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu với tổng giá trị là 350 triệu đồng.
Đến hạn trả tiền thuê xe.
Nhiều lần liên hệ nhưng Tân hứa hẹn và không trả tiền thuê xe nên làm đơn trình báo lên cơ quan công an.
Quá trình điều tra, Nguyễn Duy Tân bỏ trốn khỏi địa phương nên bị cơ quan công an ra quyết định truy nã.
Vào ngày 6 tháng 1, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tp Bạc Liêu đã bắt giữ được Tân khi Tân lẩn trốn tại tỉnh Bình Thuận.
Vụ việc vẫn đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ một nhóm đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng Internet.
Trước đó, công an thành phố Phúc Yên nhận được tin của quần chúng nhân dân tố giác đối tượng Nguyễn Huy Cường.
Trú tại phường Nam Viêm, thành phố Phúc Yên, có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với lãi suất 182,5% một năm để thu lợi bất chính.
Tiến hành điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
thành phố Phúc Yên đã ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở và cửa hàng cầm đồ của Nguyễn Huy Cường.
Thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Qua quá trình xác định, Cường còn tham gia đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet.
Cường sử dụng điện thoại truy cập vào trang cá độ bóng đá bóng88.com.
Liên hệ với các đối tượng ở Hà Nội để mua tài khoản cá độ và tạo ra nhiều tài khoản con để bán cho người khác.
Trong đó có Lê Anh Hải trú tại thành phố Phúc Yên.
Cả hai đối tượng đã nhiều lần nạp tiền vào tài khoản và thực hiện hành vi đánh bạc.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đã tạm giữ hình sự Nguyễn Cao Quyết và Nguyễn Văn Tùng.
Cùng chú tại thành phố Phúc Yên có hành vi đánh bạc bằng hình thức mua số lô số đề của Nguyễn Huy Cường.
Đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án hình sự để tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án.
Một nhóm gồm 6 đối tượng đang có hành vi đánh bài thắng thua bằng tiền tại nhà hàng Hà Tám.
Ở xã Phúc Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình do Cao Thị Hà sinh năm 1976 làm chủ.
Đã bị công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình phát hiện và bắt quả tang.
Bước đầu cơ quan công an xác định các đối tượng này đánh bài thắng thua bằng tiền dưới hình thức đánh bài cào tố ba cây.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 136 triệu đồng liên quan đến hành vi đánh bạc.
Hai bộ bài tú lơ khơ đã sử dụng, 40 bộ bài tú lơ khơ chưa qua sử dụng, 6 điện thoại di động và 4 xe mô tô.
Điểm đánh bạc này là do Cao Thị Hà tổ chức và trực tiếp thu tiền sâu.
Vào tối qua ngày 6 tháng 1 tại khu vực thuộc khóm Vĩnh Đông, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ số lượng lớn pháo hoa, bắt giữ một đối tượng đang có hành vi vận chuyển pháo hoa.
Đối tượng bị bắt giữ là Trương Đình Vũ, sinh năm 1997, trú tại thôn Long Giang, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường.
Gồm 10 hộp pháo hoa, bên trong là các ống hình trụ tròn có trọng lượng khoảng 14 kg.
Qua khai thác nhanh, đối tượng khai nhận được thuê vận chuyển số pháo trên với quãng đường gần 1 km từ bờ sông Sepol lên quốc lộ 9 với giá 400.000 đồng.
Tiến hành kiểm tra xung quanh hiện trường, tổ công tác đã phát hiện thêm nhiều vị trí có cất giấu 196 hộp pháo nổ các loại.
Với trọng lượng khoảng 274 kg nhưng chưa xác định được người vi phạm.
Hiện đối tượng và tăng vật đã được bàn giao cho công an huyện Hướng Hóa.
Để tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ để xử lý theo pháp luật.
Thông tin mới nhất mà phóng viên chúng tôi vừa thực hiện.
Thưa quý vị, Công an huyện Hoài Đức và đội quản lý thị trường số 24 của quản lý thị trường Hà Nội.
Vừa phát hiện cơ sở kinh doanh mặt hàng bánh mứt kẹo có dấu hiệu sử dụng nguyên liệu không rõ nguồn gốc.
Nhãn mác xuất xứ không rõ ràng, vi phạm các điều kiện về đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tại một kho thuộc địa bàn xã La Phù, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại cơ sở này đang có công nhân tiến hành đóng gói mặt hàng là mứt Tết.
Hàng trăm các gói mứt được gia công thủ công.
Chủ cơ sở kinh doanh này là bà Tạ Thị Luyến, địa chỉ tại xóm Hoa Thám, xã La Phủ, huyện Hoài Đức, Hà Nội cho biết.
Số nguyên liệu này được nhập từ Xuân Đỉnh.
Tại đây chỉ thực hiện đóng gói và đưa ra thị trường.
Những cái quy trình đóng gói này của mình có đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm hay không? Dạ có.
Tất cả quy trình đóng gói đều cẩn thận, mứt thì đều để cho.

Tất cả những cái hàng này thì đều có giấy.
ủy nhiệm sản xuất của đơn vị nào
Khai của chủ cơ sở khẳng định là đảm bảo chất lượng vệ sinh thực phẩm.
Tuy nhiên, đây là những hình ảnh mà phóng viên chúng tôi ghi nhận được.
Các loại mặt hàng hàng hóa và phục vụ Tết như là mứt Tết và các sản phẩm phục vụ Tết như hiện tại như chúng ta đang thấy ở trong cơ sở này thì nó không đảm bảo.
Khi đưa ra thị trường nó ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng và khuyến cáo người tiêu dùng không nên sử dụng những sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chúng ta có thể quan sát.
Bằng mắt thường là cũng có thể thấy là không đầy đủ các điều kiện về đảm bảo về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nếu không được phát hiện kịp thời, hàng trăm hộp mứt tết này sẽ đưa đi tiêu thụ trên địa bàn Hà Nội và các vùng lân cận.
Hiện cơ quan chức năng đã thu giữ toàn bộ số hàng, cùng với đó sẽ tiến hành kiểm tra chất lượng sản phẩm để xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết trong số các bệnh nhân COVID-19 đang điều trị hiện có hơn 6.600 ca nặng.
Riêng trường hợp phải thở máy và can thiệp ECMO là hơn 900.
Và đến nay Việt Nam đã ghi nhận 30 ca nhiễm biến chủng Omicron đều là người nhập cảnh và đã cách ly ngay.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.843.563 ca mắc covid mười chín.
Số ca nhiễm mới ghi nhận ở trong nước là 1 837 650 ca, trong đó có 1 461 598 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là gần một trăm năm.
Và tối ngày 6 tháng 1, tp hcm ghi nhận thêm 5 trường hợp mắc covid mười chín biến chủng Omicron.
Nâng tổng số trường hợp nhiễm Omicron được phát hiện tại Việt Nam lên 30 ca.
Theo nhận định của các chuyên gia, tốc độ lây nhiễm của Omicron cao gấp 7 lần trong nhóm chưa tiêm chủng.
Và gấp 3 lần với nhóm đã tiêm chủng đầy đủ nên dẫn đến tăng rất nhanh số mắc, gây quá tải hệ thống y tế.
Con số tử vong sẽ tăng lên, vì vậy vẫn phải tập trung cao độ cho công tác phòng chống dịch.
Sự xâm nhập của biến chủng Omicron có thể sẽ còn xuất hiện thêm những biến chủng mới khác.
Tiếp tục đòi hỏi những nỗ lực lớn hơn nữa trong công tác phòng chống dịch.
Do đó, Bộ Y tế đã có công điện gửi trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Và Chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch trước biến chủng Omicron.
Thưa quý vị, vào ngày 6 tháng 1, thành phố Hà Nội lại lập đỉnh về số F trong ngày với hơn 2.700 người.
Hà Nội cũng đang có hơn 320 ca mắc chuyển nặng phải điều trị.
Tại các bệnh viện tầng 1, thành phố Hà Nội đã điều chỉnh việc phân công các bệnh viện hỗ trợ.
Chỉ đạo tuyến và tiếp nhận người bệnh covid mười chín.
Cụ thể các bệnh viện tầng 3 gồm Đa khoa Đức Giang, Thanh Nhàn, Đa khoa Hà Đông, Đa khoa Sanh Pôn.
Và Bệnh viện Đa khoa Đống Đa, chuyên khoa đầu ngành truyền nhiễm.
Hỗ trợ chuyên môn các bệnh viện đa khoa, chuyên khoa tuyến thành phố, tuyến huyện.
Các bệnh viện đa khoa chuyên khoa tuyến thành phố, tuyến huyện hỗ trợ chuyên môn các trung tâm y tế.
Và cơ sở y tế tư nhân trên địa bàn được phân công trong công tác điều trị covid mười chín.
Để ứng phó tốt hơn với diễn biến mới của dịch bệnh, Sở Y tế Hà Nội vừa ban hành văn bản.
Về hướng dẫn quy trình phối hợp trong việc quản lý theo dõi f tại nhà.
Trong đó yêu cầu thành lập ngay tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Với lực lượng thanh niên là nòng cốt.
Tổ hỗ trợ có nhiệm vụ cập nhật tình trạng sức khỏe của người nhiễm covid mười chín.
Hỗ trợ trực tiếp nhóm F không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Cũng như phối hợp với nhân viên y tế phân phối thuốc cho bệnh nhân.
Thành phố Hà Nội cũng tiến hành tiêm vaccine tại nhà cho người cao tuổi.
Người bị hạn chế khả năng di chuyển, tăng tỷ lệ bao phủ vaccine đến cả những người có nguy cơ cao.
Thưa quý vị, trước thông tin người dân săn lùng thuốc Molnupiravir trị COVID, giá trị đẩy lên trên trời.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cho biết là hiện nay thuốc Monupiravir mới đang được sử dụng.
Trong chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát cho các trường hợp mắc COVID-19 thể nhẹ.
Do Bộ Y tế triển khai và không bán trên thị trường.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tiếp tục tăng cường thanh tra kiểm tra xử lý nghiêm các vi phạm trong sản xuất kinh doanh.
Thông tin quảng cáo thuốc dùng trong phòng chống covid mười chín và xử lý nghiêm các vi phạm.
Đặc biệt là các trường hợp kinh doanh thuốc không rõ nguồn gốc, tăng giá thuốc bất hợp lý.
Trường hợp phát hiện các hành vi vi phạm có dấu hiệu hình sự thì kịp thời chuyển cơ quan.
Có thẩm quyền xử lý theo quy định.
Quản lý dược đề nghị Sở Y tế Hà Nội khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tập trung thanh tra kiểm tra thông tin về việc bán thuốc Monupiravir tại các nhà thuốc.
Trên địa bàn Hà Nội làm rõ thông tin nêu trên của báo Lao Động, xử lý nghiêm các trường hợp.
Kinh doanh thuốc chưa có giấy phép lưu hành, không rõ nguồn gốc, xuất xứ và báo cáo.
Về Bộ Y tế, Cục Quản lý Dược, Thanh tra Bộ Y tế ngay khi có kết quả.
Mua bán trái phép hai bánh heroin và 685 gam ma túy tổng hợp, đối tượng Nguyễn Mạnh Hiếu.
Trú tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang vừa bị lực lượng công an Bắc Ninh bắt quả tang.
Chiều ngày 5 tháng 1 tại xã Hoàn Sơn, huyện Tiên Du, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với công an huyện Tiên Du phá chuyên án.
Bắt quả tang Nguyễn Mạnh Hiếu, thu giữ hai bánh heroin, 685 gam ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật liên quan.
Hiếu là đối tượng đã có một tiền án và là một đối tượng nằm trong đường dây mua bán vận chuyển.
Trái phép chất ma túy tuyến Đông Bắc về Bắc Ninh tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Cũng phạm tội về ma túy, hai đối tượng Nguyễn Cao Tâm và Tôn Xuân Hùng cùng trú tại.
Thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bị công an thành phố Vũng Tàu bắt giữ.
Vào đêm ngày 3 tháng 1, đối tượng Nguyễn Cao Tâm bị bắt quả tăng khi đang tàng trữ trái phép.
Chất ma túy tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Thắng Nhất.
Tiếp tục kiểm tra căn phòng Tâm thuê ở cùng Hùng, lực lượng công an phát hiện nhiều gói ma túy.
Và các dụng cụ được chúng dùng để mua bán sử dụng ma túy.
Tổng số tăng vật thu được là hơn 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá và 136 viên ma túy dạng thuốc lắc.
Thưa quý vị, chiều qua ngày 6 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt khẩn cấp hai nghi can gây ra vụ cướp máy tính bảng của hai trẻ em là con công nhân đang học online ở phòng trọ.
Vụ việc gây hoang mang dư luận tại địa phương trong những ngày vừa qua khi rất nhiều trẻ em là con người lao động.
Đang phải ở nhà.

Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.